Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ cắt băng khánh thành công trình sửa chữa, khôi phục nhà số 28 Lý Nam Đế, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dự và cắt băng khánh thành công trình.
Nhà số 28 Lý Nam Đế trước đây đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng sử dụng.
Để đón tiếp các đoàn đại biểu quốc tế, các nước xã hội chủ nghĩa đến thăm và làm việc.
Sau hơn 100 ngày thi công, công trình cơ bản đã hoàn thành các hạng mục thiết kế và khôi phục được nguyên trạng kiến trúc cũ.